Thưa quý vị, đã bước vào mùa du lịch, Đà Nẵng đang là địa điểm thu hút đông đảo du khách.
Bởi các hoạt động lễ hội vui chơi sôi động và hấp dẫn.
Đây cũng chính là thời cơ vàng để các đối tượng trộm cắp, móc túi lợi dụng lúc đông người.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Và thời gian vừa qua tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an đã liên tục bắt được.
Nhiều đối tượng móc túi trên địa bàn.
Phóng viên ANTV đã có ghi nhận ngay sau đây.
Ngày 29 tháng 5, công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ 5 đối tượng.
Thực hiện 20 vụ móc túi, lấy cắp 21 điện thoại di động.
Các đối tượng này lợi dụng nơi đông người, trà trộn vào một sự kiện thể thao.
Diễn ra tại công viên Biển Đông và chia nhau đi móc túi.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhóm này đã thực hiện lấy được 21 chiếc điện thoại di động.
Của người tham gia sự kiện với trị giá gần 300 triệu đồng.
Khi chuẩn bị lên tàu về thành phố Hồ Chí Minh thì các đối tượng bị bắt giữ.
Tại bến nhà ga thì phối hợp với lại các lực lượng khác sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Được lệnh của ban chỉ huy đội cũng như lãnh đạo công an quận Sơn Trà.
Thì cho bí mật mời những đối tượng này ngay tại chỗ để kiểm tra.
Sau khi mà kiểm tra tư trang và đồ dùng cá nhân của các đối tượng.
Thì phát hiện là trong túi xách của một đối tượng nữ chứa đựng tổng cộng là 21 cái điện thoại.
Túi ai sơ hở.
Còn không thì đeo trước cổ tôi lấy vô lam tôi rạch.
Ngày 5 tháng 6, lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng lại tiếp tục khống chế.
Và bắt giữ hai đối tượng trộm cắp tài sản tại bờ tây sông Hàn.
Em ngồi với bạn em uống nước và cái điện thoại thì để ở đằng sau.
Và khi mà em quay lại thì em cảm thấy có người lấy điện thoại em.
Em quay lại thì anh này đang cầm điện thoại em và đút túi.
Anh này chạy đi.
Thì em mới chạy lại.
Em gọi mọi người lại thì bạn em nó chạy ra nó đạp anh này xuống.
Mà anh này thì vứt điện thoại em ra xa xong rồi.
Cái là một anh lái xe thì anh lái xe chạy trốn.
Lợi dụng Đà Nẵng đang vào mùa du lịch.
Người dân và du khách tập trung đông ở các lễ hội sự kiện.
Các đối tượng bằng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Đã trà trộn vào đám đông và thực hiện hàng loạt các vụ móc túi.
Các đối tượng thường hoạt động theo nhóm, rải rác khắp nơi.
Để hỗ trợ, che chắn lẫn nhau, tuôn giấu tài sản.
Cản trở người truy đuổi khi bị phát hiện.
Trước tình hình đó, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Tại thành phố Đà Nẵng đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Thường xuyên có mặt tại các khu vực tổ chức lễ hội.
Tập trung đông người để đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn cho người dân và du khách.
Từ khi công viên Apec đi vào hoạt động.
Thì đây là cái nơi mà thường xuyên diễn ra các cái sự kiện.
Chương trình văn hóa văn nghệ.
Chính vì vậy là cái lưu lượng khách tập trung đông người ở đây rất là đông.
Và việc tập trung đông người như vậy thì nó cũng ảnh hưởng ít nhiều.
Đến tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là dễ xảy ra.
Tình trạng trộm cắp tài sản dưới hình thức là móc túi.
Chính vì vậy mà lãnh đạo Đảng ủy, Ủy ban.
Cũng như ban chỉ huy công an phường chỉ đạo cán bộ chiến sĩ.
Cùng các lực lượng có liên quan tăng cường công tác.
Tuần tra kiểm soát để mà đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là phòng ngừa các đối tượng móc túi.
Để tránh tình trạng bị móc túi trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo người dân.
Không nên mang quá nhiều tiền và những giấy tờ tùy thân không cần thiết.
Khi đến những nơi đông người, tham gia các lễ hội.
Đồng thời cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần nâng cao cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của bản thân.